Quyết định số 1625 QĐ-BCA ngày 5 tháng 5 năm 2016 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc triển khai thực hiện trang phục mới.
Kể từ ngày 6 tháng 6 năm 2016, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Sẽ triển khai thực hiện các quy định về trang phục công an nhân dân mới.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 3 tháng 6, truyền hình Công an Nhân dân sẽ giới thiệu về trang phục mới của lực lượng Công an Nhân dân.
Để sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên trong toàn lực lượng nắm và hiểu rõ, tổ chức thực hiện theo đúng điều lệnh Công an Nhân dân.
Về cơ bản, việc cải tiến nâng cao chất lượng trang phục lần này vẫn giữ nguyên màu sắc trang phục của các lực lượng.
Cải tiến, nâng cao chất lượng một số loại trang phục hiện nay không còn phù hợp.
Cải tiến, nâng cao chất lượng vải may các loại trang phục.
Thống nhất trang phục xuân hè nam của lực lượng an ninh, cảnh sát về cùng một kiểu, áo cổ đứng, mặc sơ vin trong quần.
Mẫu cũ, lực lượng an ninh áo kiểu cổ bẻ, mặc blouson.
Lực lượng cảnh sát áo cổ bẻ mặc sơ vin trong quần.
Thống nhất các lực lượng từ sĩ quan đến hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên đeo phù hiệu trên cổ áo khi sử dụng trang phục thường dùng.
Mẫu cũ, sĩ quan đeo cảnh tùng, hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên đeo phù hiệu.
Khi mang cấp hiệu trên vai áo, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên Công an Nhân dân đeo phù hiệu màu đỏ ở cổ áo.
Giữa nền phù hiệu gắn công an hiệu 18 mm.
Riêng cấp tướng, phù hiệu viền ba cạnh màu vàng khi sử dụng trang phục thường dùng.
Thống nhất công an hiệu 36 mm, sao, cúp cấp hiệu, sao phù hiệu kết hợp với cấp hiệu.
Cúc áo và cúc mũ kepi sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên. Màu vàng.
Mẫu cũ, công an hiệu 36 mm, sao, cúc cấp hiệu, sao phù hiệu kết hợp với cấp hiệu.
Cúc áo các loại trang phục dùng cho cấp tướng, cấp tá màu vàng, cấp úy màu trắng bạc.
Cúc áo hạ sĩ quan, chiến sĩ, học viên bằng cúc nhựa cùng màu vải. Nhưng ngày xưa ấy thì cái lực lượng cấp úy thì là của chúng ta là đeo cấp hiệu là sao màu trắng, rồi cúc áo màu trắng, rồi sao màu trắng, dẫn tới khi chuyển đổi lực lượng từ cái cấp cấp úy mà từ đại úy lên thiếu tá thì nó gây ra thứ nhất là tốn kém, là phải thay cúc hoặc là bỏ bộ quần áo đi. Nhưng nay.
Khi chúng ta chuyển đổi lực lượng thì không phải thay cúc.
Mà trong hàng quân của chúng ta tất cả bây giờ đều thống nhất lại là các cái hàng kim khí như cúc áo này, sao cấp hiệu, sao mũ là chúng ta thống nhất lại một loại là màu vàng.
Thì thứ nhất là tạo nên cái hình thức nó đẹp và đảm bảo được cái sự chính quy, uy lực của lực lượng công an nhân.
Và thứ hai là gần gũi với nhân dân hơn.
Trang phục của lực lượng Công an Nhân dân mới cải tiến, nâng cao chất lượng đã khắc phục những điểm còn hạn chế của trang phục đang sử dụng.
Tạo sự thống nhất về kiểu dáng trang phục, màu sắc sao, cấp hiệu, công an hiệu, cúc áo các loại trang phục.
Nâng cao chất lượng vải may trang phục, đảm bảo tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân với lực lượng khác.
Được yêu cầu công tác, học tập, huấn luyện của lực lượng Công an Nhân dân trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng của đất nước.